Cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Chủ tịch nước yêu cầu các cấp ủy tiếp tục đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo.
Giữ vững và phát huy hơn nữa vai trò lãnh đạo của Đảng trong các cơ quan, đơn vị ở Trung ương.
Trong tổ chức thực hiện, cần xác định rõ từng nhiệm vụ và giải pháp, có kế hoạch, phân công cụ thể.
Tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động của các cấp ủy và đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đưa công tác xây dựng Đảng ngày càng đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Và cấp ủy giữ vững vai trò hạt nhân lãnh đạo trong mỗi cơ quan đơn vị.
Với truyền thống vẻ vang gần 70 năm xây dựng, phấn đấu, trưởng thành và những thành tích đạt được sau 10 năm thành lập.
Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã vinh dự được Đảng và Nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Đúng 17 giờ ngày 8 tháng 4 giờ địa phương, tức 22 giờ tối qua theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Budapest.
Thủ đô Budapest, bắt đầu chuyến thăm chính thức Hungary theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Hungary Kover Laszlo.
Việt Nam Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 3 tháng 2 năm 1997.
Trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước, Việt Nam đã ghi nhận sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của nhà nước và nhân dân Hungary.
Quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư giữa hai nước phát triển năng động.
Tính đến năm 2016, Hungary có 15 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực với tổng vốn đăng ký là 50,66 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 55 trong tổng số 105 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư trực tiếp tại Việt Nam.
Sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm, chúc mừng Tết Trôm Trần Nam Thờ Mây, Tết cổ truyền của đồng bào Khmer.
Phát biểu cùng các vị hòa thượng tại Hội đoàn kết sư sãi yêu nước, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân biểu dương về vai trò.
Là trung tâm đoàn kết của đồng bào dân tộc và các tôn giáo trên địa bàn.
Qua đó, đồng chí mong muốn các vị tiếp tục ra sức tuyên truyền để đồng bào Phật tử không ngừng nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Làm giàu cho gia đình, cho tỉnh nhà trên tinh thần tốt đời đẹp đạo.
Thông qua các vị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã gửi lời hỏi thăm và lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến bà con Phật tử người Khmer.
Trong tỉnh để vui đón Tết Trôm Trần Nam Thờ Mây được hạnh phúc và thành đạt.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Trước thông tin Tổng thống Philippines Duterte ra lệnh quân đội chiếm đóng tất cả các thực thể Philippines.
Có yêu sách chủ quyền ở Biển Đông mà chưa bị bên nào chiếm đóng.
Cũng như tuyên bố sẽ thăm đảo Thị Tứ thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam trong thời gian tới.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam rất quan tâm và đang theo dõi, xác minh các thông tin vừa nêu trên.
Như đã nhiều lần được khẳng định.
Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của mình.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Mọi hành vi của quốc gia khác tại hai quần đảo này mà không được sự cho phép của Việt Nam.
Đều là bất hợp pháp và vô giá trị.
Lập trường nhất quán của Việt Nam về vấn đề Biển Đông đó là mọi tranh chấp.
Được giải quyết bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong khi chờ đợi tìm kiếm một giải pháp cơ bản và lâu dài cho tranh chấp.
Các bên cần kiềm chế, không có các hành động.
Làm phức tạp tình hình hay mở rộng tranh chấp.
Phù hợp với tinh thần và lời văn của tuyên bố về cách ứng xử của các bên.
Ở Biển Đông DOC năm hai nghìn.
Tại tỉnh Phú Yên, 6 ngư dân trên tàu cá PI 96678 TS bị chìm khi đang câu cá ngừ.
Tại vùng biển gần quần đảo Trường Sa vừa được đưa vào bờ an toàn.
Đại diện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng cùng chính quyền địa phương tỉnh Phú Yên.
Đã kịp thời thăm hỏi, động viên, tặng quà.
đồng thời kêu gọi các bộ đội biên phòng và chính quyền địa phương
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, giúp nhau khi xảy ra hoạn nạn.
Tích cực vươn khơi đánh bắt thủy sản và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trước đó ngày 8 tháng 4, tàu cá mang số hiệu PI 96172 TS do ông Phạm Ngọc Tuấn.
Ở phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên làm thuyền trưởng.
Đã đưa 6 ngư dân trên tàu cá bị nạn mang số hiệu PI 96678 TS.
Cũng ở phường Phú Đông, cập cảng cá Đông Tác, thành phố Tuy Hòa.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, trong lúc đang câu cá ngừ đại dương.
Ở vùng biển cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa 108 hải lý về phía tây tây bắc.
Khoảng 8 giờ ngày 27 tháng 3, tàu cá PI 96678 TS do ông Phạm Ngọc Sơn làm thuyền trưởng.
Bị va vào vật ngầm, phá nước và chìm dần.
Sau khi phát tín hiệu ứng cứu, 6 ngư dân đã kịp thời rời tàu xuống thúng chai.
Nhận được tín hiệu, thuyền trưởng Phạm Ngọc Tuấn đã cho tàu tiếp cận.
Sau hơn 2 giờ di chuyển và cứu vớt 6 ngư dân.
Tuy nhiên, khi lai dắt được khoảng một hải lý thì tàu cá bị nạn chìm hoàn toàn.
Trong những năm qua, trên tuyến sông Vĩnh Định đi qua địa bàn các xã ở huyện Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị, tình hình sạt lở bờ sông đang diễn biến phức tạp.
Nhiều tuyến đường giao thông bị hư hỏng, các hộ dân sống ven sông đang bị đe dọa nghiêm trọng.
Đến nhà cửa, đất sản xuất trôi ra sông mất dần.
Tình trạng này đang là nỗi lo lắng của chính quyền địa phương.
Cũng như các hộ dân sống ven con sông Vĩnh Định.
Bà Trương Thị Thỉ sống ở thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Năm nay đã 72 tuổi, bà đã chứng kiến nhiều hecta ruộng lúa và ngô khoai.
Cứ trôi dần theo dòng sông Vĩnh Định này. Thì chưa sạt quá như đấy đó. Chứ sạt kiểu ní là mà trong một năm ní mà thêm một cái lụt nữa là có dân đua hết cả mấy cái nhà ní mình vô.
Đây là tuyến đường DH37B đi qua địa bàn các xã Triệu Đông, Triệu Đại và Triệu Hòa, huyện Triệu Phong.
Riêng đoạn chạy dọc con sông Vĩnh Định có chiều dài khoảng 3 km.
Do sạt lở nên tuyến đường này không còn được nguyên vẹn như trước.
Theo chính quyền địa phương và người dân ở xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong cho biết.
Sau trận lụt năm 2009 đã làm sạt lở lấn sâu vào bờ hơn 15 mét đất ở dọc tuyến đường DH37B này.
Ước tính từ trước đến nay, người dân nơi đây mất hơn 7 hectare đất sản xuất.
Về địa phương thì trước hết là chỉ có dùng các cái cây cối không nên chặt để giữ lại.
Để giữ lại để không nên chặt để mà giữ lại đất.
Như vậy thôi. Chứ còn có cái biện pháp như là đá rò hoặc là thế này là phương tiện khác không có.
Con đường để con em đi học hành mà hàng năm đến mùa mưa lũ là con em không đi học được.
Chính quyền địa phương cũng đề nghị là các cấp các ngành cần quan tâm nhiều hơn.
Để mà là tạo cho Vân Hoa là có con đường đi lại ổn định, mà cụ thể là phải xây dựng kè.
Đất sản xuất mất dần, đường giao thông ngày càng thu hẹp lại.
Toàn xã Triệu Hòa có 420 hộ dân, trong đó có 60 hộ dân ở thôn Vân Hòa đang bị nguy cơ mất nhà.
Nhìn cảnh sạt lở bờ sông ngày càng nghiêm trọng, bà Trương Thị Thỉ lo lắng.
Nếu chỉ cần 1 đến 2 cơn lũ nữa thôi thì nhà bà sẽ không còn.
Và bà cũng không được đi trên con đường quen thuộc của mình nữa.
Trong phần tin quốc tế, Ai Cập đánh bom nhằm vào cộng đồng người Cơ đốc giáo, hơn 50 người thương vong.
Mỹ Latin chịu thiệt hại nặng nề về kinh tế do virus Zika.
Hai vụ đánh bom nhà thờ liên tiếp vừa xảy ra tại Ai Cập khiến ít nhất 32 người thiệt mạng và hơn 50 người khác bị thương.
Theo đài truyền hình nhà nước Ai Cập, vụ đánh bom đẫm máu xảy ra vào sáng nay tại nhà thờ Saint George Coptic.
Thành phố Tanta, Ai Cập, vào thời điểm có đông người bên trong nhà thờ khi họ đang tiến hành lễ Chủ nhật lễ lá.
Thiết bị nổ được đặt ở hàng ghế đầu trong nhà thờ.
Số người thương vong ước tính có thể gia tăng do nhiều người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân vụ nổ và chưa có tổ chức hay cá nhân nào đứng lên nhận trách nhiệm về vụ việc này.
Người Cơ đốc giáo chiếm khoảng 10% dân số Ai Cập và thường xuyên là mục tiêu tấn công của các phần tử Hồi giáo cực đoan.
Trước đó hồi tháng 12 năm 2016, một vụ đánh bom đã xảy ra ở nhà thờ lớn nhất của người Cơ đốc giáo ở Ai Cập.
Khiến ít nhất 25 người thiệt mạng và 49 người bị thương, trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu vừa tuyên bố rằng nước này duy trì cam kết về một lệnh ngừng bắn ở Syria.
Nhưng Nga phải ngừng đòi hỏi việc ông Bashar al-Assad sẽ tiếp tục lãnh đạo quốc gia Trung Đông này.
Trong một bình luận được tường thuật trực tiếp trên kênh truyền hình nhà nước.
TRT Haber, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết ông đã nói với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov rằng. Ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşmemizde de
Moscow đã không đưa ra những bước đi cần thiết đối với những vi phạm về lệnh ngừng bắn ở Syri.
Trong khi đó, cùng ngày, đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, bà Nikki Haley lại tuyên bố tiêu diệt tổ chức cực đoan nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Đẩy lùi sức ảnh hưởng của Iran ở Syri và lật đổ Tổng thống Syri Bashar al-Assad là những ưu tiên hàng đầu của Mỹ.
Đồng thời cho rằng Syri sẽ không biết tới hòa bình nếu Tổng thống Bashar al-Assad còn cầm quyền.
Phát biểu thể hiện rõ hơn mong muốn của Mỹ muốn lật đổ chế độ tại Syri.
Cuộc đua vào Điện Élysée ở nước Pháp tiếp tục diễn ra quyết liệt khi các ứng cử viên đang tận dụng quãng thời gian trước bỏ phiếu để tìm kiếm sự ủng hộ của cử tri.
Với việc nhận được nhiều sự ủng hộ nhất sau cuộc tranh luận trực tiếp thứ hai trên truyền hình, đại diện phe cực tả Jean-Luc Mélenchon đang nổi lên như một ứng cử viên tiềm năng.
Trong cuộc đua sắp tới.
Dù không được đánh giá cao trong vòng bầu cử sơ bộ so với các đối thủ khác, song với màn trình diễn thuyết phục trong vòng tranh luận trên truyền hình thứ hai.
Ứng cử viên của phong trào nước Pháp bất khuất Jean-Luc Mélenchon đang nổi lên như một nhân tố tiềm năng trong cuộc bầu cử Tổng thống Pháp năm nay.
Các kết quả thăm dò cho thấy tỷ lệ ủng hộ ông Mélenchon đã tăng lên mức 16% và hiện còn kém ứng cử viên nặng ký Emmanuel Macron khoảng 4%.
Theo đánh giá của giới quan sát.
Bầu cử Tổng thống Pháp năm nay chứa đựng nhiều yếu tố bất ngờ khi có tới 1 phần 3 cử tri vẫn chưa quyết sẽ bỏ phiếu cho ai.
Do vậy, sự nổi lên của ông Mélenchon sau vòng tranh luận thứ hai trên truyền hình đang thu hút sự chú ý của nhiều người.
Theo kế hoạch, cuộc bầu cử Tổng thống Pháp sẽ được chia thành hai vòng. Vòng đầu tiên diễn ra vào ngày 23 tháng 4.
Nếu không có ứng cử viên giành được đa số, một cuộc bầu cử vòng thứ hai giữa hai ứng cử viên được nhiều phiếu nhất sẽ được tổ chức vào ngày 7 tháng 5.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Vừa nhắc lại quan hệ đồng minh giữa Philippines và Mỹ và cho rằng Manila và Washington nên hỗ trợ lẫn nhau trong việc đối phó và giải quyết các mối đe dọa trong khu vực và toàn cầu hiện nay.
Phát biểu trước hàng trăm cựu quân nhân của Philippines từng tham gia chiến tranh thế giới thứ hai, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho rằng các mối quan hệ giữa Mỹ và Philippines nên được phát triển trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và tôn trọng hoàn toàn chủ quyền của mỗi bên.
Tuyên bố được ông Duterte đưa ra trong bối cảnh các mối quan hệ giữa Manila và Washington.
Đã trở nên căng thẳng sau khi Mỹ bày tỏ quan ngại trước việc có nhiều người thiệt mạng trong các đợt Philippines trấn áp nạn buôn bán và sử dụng ma túy.
Trong các chuyến công du chính thức nước ngoài gần đây, cũng như trong các hội nghị quốc tế, ông Duterte luôn khẳng định cuộc chiến chống ma túy là một trong những ưu tiên hàng đầu của ông.
Ông cho rằng chủ nghĩa khủng bố, chủ nghĩa cực đoan và các loại tội phạm xuyên quốc gia như nạn buôn bán ma túy đã đe dọa hủy hoại những thắng lợi sau cuộc chiến tranh thế giới thứ hai.
Theo một nghiên cứu mới được Liên Hợp Quốc công bố, khu vực Mỹ Latin đang phải chịu thiệt hại kinh tế nặng nề do sự hoành hành của virus Zika từ năm 2015 tới nay.
Đáng lo ngại là những tổn thất to lớn về mặt kinh tế mà khu vực đang phát triển này phải hứng chịu sẽ còn kéo dài.
Công trình nghiên cứu chung của chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP và Hội chữ thập đỏ quốc tế ước tính tổng giá trị những tổn thất mà virus Zika gây ra cho khu vực Mỹ Latin.
Trong giai đoạn 2015-2017 là từ 7 tới 18 tỷ đô la Mỹ.
Nghiên cứu này khẳng định tác động kinh tế của Zika tới khu vực này sẽ là đáng kể trong cả ngắn hạn và dài hạn, ảnh hưởng nghiêm trọng tới các nước nghèo nhất trong khu vực.
Nghiên cứu nhấn mạnh Zika sẽ còn gây những thiệt hại kinh tế hữu hình ở các nước phụ thuộc nhiều vào du lịch, đặc biệt là các nước vùng Caribe.
Nơi thiệt hại kinh tế ước tính cao khoảng gấp 5 lần Nam Mỹ, đồng thời gia tăng sức ép lên hệ thống y tế của mỗi nước.
UNDP khuyến cáo củng cố các chiến lược ứng phó với Zika cả ở cấp độ quốc gia lẫn ở cấp độ khu vực.
Khuyến khích sự tham gia rộng rãi hơn của cộng đồng vào công tác này và mở rộng các hệ thống bảo trợ xã hội tới các thành phần dễ bị loại virus này tấn công.
Chính quyền Cuba đang mở rộng cung cấp dịch vụ Internet băng thông rộng tới một số khu vực ở thủ đô La Habana.
Dù tốc độ đường truyền chưa nhanh và giá cước sử dụng còn đắt, song đây được đánh giá là cột mốc quan trọng.
Trong quá trình phát triển Internet tại đảo quốc Caribe này.
Theo thông báo, chính phủ Cuba đã bắt đầu cung cấp thí điểm dịch vụ Internet băng thông rộng cho khoảng 2.000 hộ gia đình ở thủ đô La Habana từ đầu năm nay.
Tới nay, khoảng 358 hộ gia đình đã được lựa chọn để tiếp tục sử dụng dịch vụ Internet này.
Hiện người dùng Internet băng thông rộng tại Cuba phải trả mức phí dao động từ 15 đến 30 đô la Mỹ một tháng.
Với tốc độ truy cập ở mức 256 KB trên một giây hoặc 512 KB trên một giây.
Dù hệ thống đường truyền mạng chưa ổn định, song với nhiều người sử dụng, họ rất hài lòng khi có thể được sử dụng Internet tại nhà.
Trước đây, với chỉ khoảng 5% dân số sử dụng Internet, Cuba là một trong những quốc gia có tỷ lệ người dùng Internet thấp nhất thế giới.
Trong thời gian qua, chính phủ Cuba đã có những biện pháp hỗ trợ người dân tiếp cận Internet như thiết lập các điểm phát Wi-Fi công cộng ở thủ đô La Habana và hạ giá cước sử dụng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.